Để tránh tình trạng người dân tự ý di chuyển bằng xe cá nhân.
Không đảm bảo các yêu cầu về kiểm soát phòng chống dịch.
Ubnd tp hcm giao Sở Giao thông Vận tải làm đầu mối.
Phối hợp với các cơ quan tổ chức được các tỉnh thành phố cử làm đầu mối.
Để tổ chức tạo điều kiện cho người dân đến các vị trí tập kết trên địa bàn thành phố.
Như là cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất hay ga đường sắt Hòa Hưng, Bến Xe.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đã có kế hoạch di chuyển.
Được ưu tiên xét nghiệm và trả kết quả trong thời gian sớm nhất.
Khuyến cáo các trường hợp không được phép di chuyển.
Vào ngày hôm nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã mời Võ Kim Liên, chú tệ xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ lên cơ quan làm việc.
Và tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính vì có hành vi đăng tải thông tin.
Video bịa đặt sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Trước đó tài khoản Facebook do.
Võ Kim Liên sử dụng có đăng video clip từ nước ngoài.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc về công tác phòng chống dịch ở Việt Nam.
Đăng bài viết về phương pháp chữa bệnh COVID-19 tại nhà.
Mà chưa có căn cứ khoa học hay xác nhận của cơ quan chuyên môn.
Gây hoang mang trong nhân dân.
Tại cơ quan công an, Liên đã thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với mức tiền phạt là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời buộc chủ tài khoản phải gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Đã đăng trước đó trên mạng xã hội.
Công an phường Phú Thịnh, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Vừa tiến hành kiểm tra bắt quả tang 7 đối tượng tụ tập trong một nhà trọ.
Tại tổ 1 khu phố Phú Hòa, phường Phú Thịnh.
Bất chấp địa phương đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện.
Tất cả 7 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Lực lượng công an phường Phú Thịnh đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Về lĩnh vực an ninh trật tự và không tuân thủ các quy định phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời mời các đối tượng về trụ sở công an phường làm việc.
Và phối hợp với đội phản ứng nhanh thị xã Bình Long.
Lấy mẫu test nhanh covid mười chín.
Tất cả đều cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đang phối hợp điều tra.
Truy tìm nghi can vụ án giết người.
Đã khiến gia đình ông Phạm Trung Nhỡ và bà Trịnh Thị San.
Trú tại thôn An Bồ, xã Dũng Tiến, Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, tử vong.
Vào khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 7, Công an huyện Vĩnh Bảo nhận được thông tin.
Tại nhà riêng của hai vợ chồng ông Phạm Trung Nhỡ và bà Trịnh Thị San bị hỏa hoạn.
Khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và người dân dập được đám cháy.
Thì phát hiện ông Nhỡ và bà San đã tử vong bên trong nhà.
Cơ thể của hai nạn nhân có nhiều vết đâm nghi là do vật sắc nhọn gây ra.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã khoanh vùng, bảo vệ hiện trường và khám nghiệm.
Lấy lời khai để điều tra.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ và truy bắt hung thủ gây ra vụ án này.
Vào ngày 29 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản hỏa tốc số 2434 UBND KT.
Gửi các đơn vị về việc thống nhất mẫu giấy tờ sử dụng cho một số đối tượng.
Đủ điều kiện lưu thông trên địa bàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên vào sáng ngày hôm nay, có những trường hợp ra đường.
Vẫn không mang theo mẫu chung hoặc là có những trường hợp không có giấy xác nhận.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Sáng thứ Bảy, tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, người dân ra đường vẫn khá đông.
Tại chốt cầu vượt ngã tư Sở, lực lượng chức năng của Công an quận Thanh Xuân.
Đều dừng các phương tiện để kiểm tra.
Phần lớn người dân ra đường đều mang theo giấy xác nhận chuẩn mẫu.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mẫu cũ là do từ công ty cấp chưa có giấy xác nhận của địa phương.
Nên cũng hơi khó việc lưu thông một số chốt kiểm dịch.
Từ khi có giấy mới thì từ nhà em đến công ty đi đường thuận lợi.
Thì các đơn vị chức năng kiểm tra người ta thấy mẫu mới.
Người ta cũng thông qua cho dễ dàng thuận lợi di chuyển đến công ty hơn.
Bên cạnh đó, có trường hợp mang theo giấy nhưng là mẫu cũ.
Nên lực lượng chức năng cũng tăng cường nhắc nhở, tuyên truyền như thế này. Đi lại do yêu cầu công việc này là hiện tại là vẫn là chưa chuẩn theo mẫu của Ủy ban nhân dân thành phố ban hành đấy. Chị có sau hôm nay thì chị phải về thì hoàn thiện lại cái giấy tờ này để đi đường cho đúng quy định nhá. Cơ quan em đã chuẩn bị từ hôm qua rồi, nhưng mà bây giờ phải đợi tất cả mọi người cùng gom lại ấy, để rồi cho tổng giám đốc ký, cho nên là bây giờ bọn em vẫn chưa có được. Trong quá trình thực tế chúng tôi thực hiện nhiệm vụ thì việc các đơn vị cơ quan và các doanh nghiệp có rất nhiều mẫu và giấy tờ xác nhận đi lại cũng như là xác nhận công tác của các đơn.
Vị khác nhau cho việc nắm bắt thông tin và xác nhận con người đó có đi làm và công việc thật hay không đều rất khó khăn. Nhưng khi Ủy ban thành phố và sở đưa ra mẫu chung thì việc đó đã thuận tiện hơn cái việc kiểm tra và xác định được đơn vị, con người và lý do đi lại, giúp cho việc kiểm soát và việc đi lại của người dân dễ hơn trong thời điểm giãn cách.
có rất nhiều mẫu và giấy tờ xác nhận đi lại

các việc nắm bắt thông tin và xác nhận con người đó
có đi làm và công việc thật hay không là đều rất khó khăn
nhưng khi ủy ban tp và sở đưa ra mẫu chung

được đơn vị con người và lý do đi lại
giúp cho việc kiểm soát và việc đi lại của người dân dễ hơn
trong thời điểm giãn cách toàn thành phố
còn tại chốt cầu vượt thái hạ
trường hợp này ra đường nhưng chỉ có chứng minh thư
Dẫn giải thích cho các thủ tục khai báo y tế, thủ tục test nhanh COVID-19 cho người dân. Đối với các phương tiện có điểm đến.
Không phải địa phận tỉnh Bạc Liêu thì cho ký cam kết không dừng tiếp xúc với người dân trên địa bàn tỉnh. Các phương tiện đi từ vùng dịch về cũng được lực lượng chức năng kiểm tra, hướng dẫn.

Thức từ dịch bệnh COVID-19 đặt ra nhiệm vụ nặng nề hơn đối với lực lượng công an.
Nhưng khó khăn gấp đôi thì phải cố gắng gấp 3, gấp 4.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, lực lượng công an cũng luôn kề vai sát cánh với nhân dân.
Vượt qua mọi khó khăn trong đại dịch.
Ngày 31 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết trong 24 giờ qua.
Toàn tỉnh đã ghi nhận thêm 515 ca dương tính với Covid-19.
Đây là số ca phát hiện trong ngày nhiều nhất từ trước cho đến nay trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trong tổng số 515 ca dương tính mới, trong đó 131 ca phát hiện qua sàng lọc và 383 ca trong khu cách ly phong tỏa.
Như vậy, tổng số ca dương tính với Covid-19 trong đợt dịch thứ tư là 4.400.
Trong đó thành phố Biên Hòa nhiều nhất với 2.090 ca, Nhân Trạch 788 ca, Vĩnh Cửu 622 ca.
Trảng Bom 254 ca, Thống Nhất 193 ca, 18 ca đã tử vong.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, số ca bệnh tăng nhanh khiến việc chuẩn bị các bệnh viện dã chiến không theo kịp.
Nhân lực cũng không còn để huy động tham gia các khâu điều tra, truy vết, lấy mẫu xét nghiệm, gây rất nhiều khó khăn cho ngành y tế.
Ngành y tế đề xuất ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, chính quyền các địa phương.
Cần khẩn trương kiểm tra tất cả các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát ngay và xem xét việc có tiếp tục cho hoạt động không.
Cần sớm thực hiện phân tầng f.
Trên cơ sở đó giao các huyện thành phố tổ chức các bệnh viện giải chiến quản lý F ở tầng 1.
Các bệnh viện tỉnh và sở y tế tập trung cho việc tổ chức lại các bệnh viện đã có.
Và bổ sung thêm một số bệnh viện ở tầng 2, tầng 3.
Cơ cấu lại nhân lực y tế và trang thiết bị phù hợp theo phân tầng điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bộ Y tế khẳng định nguồn sản xuất cung cấp oxy y tế đủ để đáp ứng nhu cầu của các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời sẽ tạo điều kiện cho các công ty cung ứng vận chuyển kịp thời.
Khi nhu cầu điều trị tăng cao cũng như sản xuất tăng gấp đôi năng lực sản xuất oxy y tế nếu cần.
Những ngày vừa qua, thông tin thiếu oxy y tế phục vụ nhu cầu điều trị cho bệnh nhân Covid-19 nói chung.
Đang khiến không ít người lo lắng.
Trong bối cảnh số ca nhiễm vẫn tăng cao, Bộ Y tế đã thành lập nhiều đoàn công tác.
Đến các doanh nghiệp sản xuất cung ứng oxy y tế để khảo sát.
Đánh giá quy mô cung ứng cho nhu cầu chống dịch hiện nay.
Qua đánh giá, nguồn cung oxy y tế tại các doanh nghiệp cho 18 điểm.
Bao gồm các bệnh viện, bệnh viện giã chiến, bệnh viện điều trị covid mười chín và cơ sở y tế.
Đang ở mức cao dù quy mô sản xuất phải thu nhỏ theo phương châm ba tại chỗ.
Tổng cộng 18 điểm thì lên tới 150.
Tấn. Thế thì bên công ty Nippon Sanso Việt Nam á, với cái khả năng sản xuất thì vẫn đáp ứng được.
Tuy nhiên về cái phần thiết bị lắp tại sai thì đáp ứng được là.
Trên 18 điểm. Đặc biệt là có 2 điểm là cái bệnh viện 500 giường.
Hai bệnh viện thì bên này có thể lắp được cho hai bệnh viện đó.
Ngoài ra bệnh viện 100 giường thì bên công ty lắp được cho một điểm.
Mặc dù là yêu cầu là 3 điểm.
Còn cái bệnh viện yêu cầu 6 điểm cho nhà.
Còn bệnh viện coi như là 100 giường thì yêu cầu là 10 điểm.
Thì bên này cấp được 6 điểm.
Tổng cộng bên này cấp được 9 điểm trên 18 điểm.
Nếu mà có cái yêu cầu thì bên này đáp ứng được trong thời gian là từ.
Cho đến 2 tuần.
Trước lời kêu gọi đôn đốc tăng cường sản xuất cung ứng oxy y tế.
Nhằm phục vụ công tác chống dịch của Bộ Y tế.
Các doanh nghiệp trong nước đã thành lập những hội nhóm chung.
Để thông tin, sang sẻ khó khăn và hỗ trợ nhau.
Nhằm đáp ứng tối đa năng lực sản xuất và cung ứng oxy đến các bệnh viện.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều vướng mắc khó khăn cần tháo gỡ.
Cần cái sự hỗ trợ từ bộ cũng như là chính quyền địa phương.
Ở Biên Hòa cũng như là các cái nơi.
Mà nó có những cái trung tâm y tế cũng như bệnh viện.
Thì khi xe vận chuyển oxy vào những cái điểm đó.
Thì phải được coi như là ưu tiên.
Về mặt coi như là thủ tục giấy tờ.
Phải có những cái bản xác nhận trước khi là cái việc mà mình đi giao hàng.
Để cho cái thời gian mà mình sẽ vận chuyển oxy.
Từ cái nhà máy cho đến cái bệnh viện nó sẽ rút ngắn lại.
Chúng ta có hoàn toàn có đủ tất cả các máy thở.
Đủ máy thở các loại để cung cấp cho khu vực điều trị.
Cho nên là trong cái thời gian vừa qua thì là.
Có một số cái trào lưu là người dân.
Đi mua những cái máy thở oxy.
Cũng như là các cái bình thở oxy.
Thực ra thì tất cả những cái thông tin mà trên mạng.
Thì chúng ta cần phải có kiểm chứng.
Ngay như chúng ta đang đi ở công ty Nippon Sanso.
Và cũng đã vừa được nghe báo cáo.
Thì là với cái năng lực sản xuất của họ như bây giờ.
Thì hoàn toàn có thể đáp ứng được.
Về công tác cung cấp oxy cho khu vực điều trị.
Đặc biệt là hồi sức cấp cứu.
Để không đứt gãy nguồn cung, tạo điều kiện tối đa.
Cho công tác phòng chống dịch của các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã yêu cầu các đơn vị sản xuất.
Cần phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện giả chiến.
Bệnh viện điều trị covid mười chín.
Kiểm tra và lên phương án vận chuyển.
Dự trữ hợp lý, không để thiếu trong trường hợp dịch bùng phát.
Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đang tự ý về quê.
Di chuyển bằng xe cá nhân.
Không đảm bảo các yêu cầu về kiểm soát.
Phòng chống dịch Covid 19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn.
Đề nghị các địa phương phối hợp để đảm bảo an toàn.
Theo văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình vừa ký.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Khi có nhu cầu tổ chức cho người dân đang cư trú tại thành phố về địa phương.
Đưa đón để tp hcm phối hợp thực hiện.
Chỉ định cơ quan tổ chức hoặc hội.
Đồng hương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Làm đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu.
Tổ chức xét nghiệm thông báo số lượng người dân.
Được tổ chức vận chuyển, địa điểm và thời gian vận chuyển.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành khác.
Chỉ đạo tổ chức vận chuyển tập trung.
Bằng các phương tiện giao thông công cộng.
Không di chuyển bằng phương tiện giao thông cá nhân.
Yêu cầu đơn vị cung ứng vận chuyển chấp hành.
nghiêm phương án phòng chống dịch covid mười chín
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Giao sở y tế phối hợp với các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân có tên trong danh sách.
Hoặc kế hoạch di chuyển về quê.
Được ưu tiên xét nghiệm và trả kết quả.
Trong thời gian sớm nhất. Khuyến cáo.
Các trường hợp không được di chuyển.
Theo thống kê đến đây, chính quyền.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ được.
Khoảng 500.000 đối tượng gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 trên địa bàn với tổng số tiền là trên 600 tỷ đồng. Hiện các địa phương đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Soát đối với lao động tự do.
Để sớm giải ngân hỗ trợ cho bà con.
Với tiêu chí không để ai bị bỏ lại phía sau.
Xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Là xã vùng ven của thành phố Hồ Chí Minh.
Với khoảng 2.000 nhà trọ, khu lưu trú.
Công nhân, lao động tự do.
Ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, nhiều ngày qua.
Cuộc sống của bà con nơi đây gặp không ít khó khăn.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai các gói hỗ trợ người dân.
Gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Ông Trần Trung Dũng, Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ.
Xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Đã đi từng ngõ gõ từng nhà.
Để lên danh sách những đối tượng.
Trong diện được nhận hỗ trợ.
Về công tác chăm lo.
Tại cơ sở.
Khi mà được xét và đề nghị cấp trên.
Để trợ cấp.
Thì sau khi có cái tiền về.
Thì bản thân tôi sẽ trực tiếp.
Đi đến từng hộ gia đình.
Và giải trọ để trực tiếp phát cho bà con.
Để cho bà con có.
cái tài năng
Cái cuộc sống tốt hơn.
Ừ, phải chị Huỳnh Thị Kim Sang không?
Chị ở 8B/1 phải không?
Rồi khoảng 5 phút nữa chị.
Qua bên nhà chị Bích á, tổ trưởng tổ nhân dân á.
Chị đem theo giấy chứng minh nhân dân.
Để nhận tiền theo cái nghị quyết số 16.
Hỗ trợ về Covid đó.
Dạ, cảm ơn anh. Dạ.
Rồi, cảm ơn chị.
Mùa dịch này cũng như là mình.
Không có làm được ra tiền.
Cũng con cái này.
cái bẩn thân
Chặt vào điện nước.
Trong gia đình sinh hoạt.
Nói chung là nó cũng khó khăn.
Từ lúc bùng phát dịch tới nay.
Là 2 tháng là em bị mất việc.
Nên em nghỉ ở nhà.
Cho nên là cái nguồn thu nhập của em.
Cũng không có.
Tuy là cái phần hỗ trợ này không nhiều.
Nhưng mà nó cũng giúp một phần.
Để mà giúp đỡ cuộc sống của em.
Em mong là.
Dịch sẽ mau chóng qua đi.
Để cuộc sống bình thường trở lại.
Công việc của mọi người được ổn định.
Đối mặt với nhiều khó.
Khăn thách thức do dịch bệnh Covid 19.
Song với sự vào cuộc tích cực.
Của cả hệ thống chính trị.
Sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Cùng tinh thần tương thân tương ái.
Xã An Phú Tây đang nỗ lực triển khai.
Đồng bộ các giải pháp.
Để đẩy lùi dịch bệnh.
Mang lại cuộc sống bình an.
Ổn định cho người dân.
Nhất là những lao động tự do.
Bị mất việc làm.
Thu nhập bấp bênh.
Cuộc sống không được đảm bảo.
Bằng việc hỗ trợ nhu yếu phẩm thiết yếu hàng ngày.
Bên cạnh đó.
Sớm lên danh sách.
Phát hỗ trợ của chính quyền thành phố.
Đến tận tay từng người dân. Hôm nay thì hai đợt là cũng hỗ trợ.
Với tiêu chí.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chính quyền các địa phương.
Đang tiếp tục.
Vận động ủng hộ nhu yếu phẩm.
Đến từng người dân gặp khó khăn.
Từ những việc làm đó.
Đã kết nối tình yêu thương.
Khơi dậy lòng nhân ái.
Tạo sự lan tỏa.
Để cả cộng đồng.
Cùng chung tay giúp đỡ.
Những người yếu thế.
Vượt qua khó khăn.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Sau 21 ngày.
thực hiện chỉ thị mười sáu
Của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 15.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về việc tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch Covid 19.
Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Đã lập biên bản.
Xử phạt hơn 3.800 người.
Vi phạm với số tiền.
Trên 5,5 tỷ đồng.
Theo số liệu tổng hợp.
Của công an thành phố Biên Hòa.
Từ ngày 9 tháng 7.
Đến ngày 30 tháng 7.
Cùng với tuyên truyền nhắc nhở.
người dân thực hiện nghiêm
chỉ thị số mười sáu
Của Thủ tướng Chính phủ.
và chỉ thị số mười năm
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về việc tăng cường các biện pháp.
phòng chống dịch covid mười chín
Lực lượng chức năng trên địa bàn.
Đã kiểm tra xứ phạt.
Trên 3.800 trường hợp vi phạm.
Có quy định.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Với tổng số tiền phạt.
Lên tới 5,5 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 2.300 lối ra ngoài.
Không có lý do chính đáng.
350 trường hợp không đeo khẩu trang.
hơn sáu trăm linh lỗ vứt khẩu trang
Không đúng nơi quy định.
Phường Trảng Dài là nơi ghi nhận.
Số trường hợp vi phạm quy định.
Phòng chống dịch nhiều nhất.
Với 460 trường hợp.
Tiếp theo là phường Tam Hiệp, Long Bình.
Còn lại đa phần các lỗi trên.
Đều do 20 tổ tuần tra.
Của công an tỉnh Đồng Nai.
được thành lập vào ngày mười bốn tháng bảy
Phát hiện xứ phạt.
Chỉ tính riêng trong ngày hôm qua 30 tháng 7.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã lập biên bản xứ phạt 274 trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Với tổng số tiền phạt lên tới.
Trên 500 triệu đồng.
Thực hiện chỉ thị.
Của chính phủ.
Thì Đồng Nai.
Đã tổ chức.
Tổ tuần tra kiểm soát.
Trên lưu động.
Trên toàn tuyến địa bàn.
Của thành phố Biên Hòa.
Tập trung dân cư đông.
Để.
Kiểm soát.
Để phòng ngừa cái việc lây lan dịch bệnh.
Tổ tiếp tục là.
Sẽ tập trung xử lý.
Từng tuyến đường một.
Để vừa xử lý và vừa tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân.
Để phòng ngừa lây lan cái dịch bệnh.
trước tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đang diễn biến rất phức tạp.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Khuyên cáo người dân nên ở yên trong nhà.
Chấp hành nghiêm các quy định.
Tại chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 15 của Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Đồng Nai.
Chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết, cấp bách.
Công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Cho biết đã tống đạt quyết định.
Xử phạt đối với Lâm Triệu Hoàng Duy.
Tuổi ngụ tại xã Mỹ Cẩm.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm cá nhân.
Trước đó bằng các biện pháp.
Nghiệp vụ vào ngày 25 tháng 7.
Công an huyện Càng Long đã phát hiện.
Tài khoản Facebook tên Duy Hoàng Triệu.
Đã bình luận trên fanpage Người Càng Long.
Với nội dung sai sự thật, cho rằng lực lượng.
làm nhiệm vụ tại chốt phong tỏa phòng chống dịch bệnh
Covid mười chín khu vực xã Mỹ Cẩm, huyện Càng Long.
Có hành vi vụ lợi đã lấy hàng.
Cứu trợ cho gia đình sử dụng.
Qua xác minh, công an huyện phát hiện Duy.
Ngụ xã Mỹ Cẩm chính là người đăng tải.
Các thông tin nêu trên và mời làm việc.
Tại cơ quan công an, Duy thừa nhận hành vi vi phạm.
Và cho biết do bức xúc từ việc gia đình.
Chưa nhận được hàng hóa cứu trợ.
Nên đã đưa những thông tin không đúng sự thật.
Lên mạng xã hội, Duy cam kết sẽ tự.
Tháo gỡ nội dung sai sự thật đã đăng tải.
Và không tái phạm. Căn cứ vào điểm A.
khoảng một một trăm linh một nghị định mười năm hai nghìn hai mươi
Ndcp vào ngày 3 tháng 2.
Năm 2020 của chính phủ.
Quy định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện.
Công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Công an tỉnh xứ phạt Duy với mức phạt 5 triệu đồng.
Đề nghị người dân cần phải tiếp cận.
Sàng lọc thông tin kỹ càng trước khi đăng tải.
Lên mạng xã hội, nếu vi phạm sẽ bị.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.